Thưa quý vị, có lẽ tất cả chúng ta còn chưa hết hoang mang và xót xa về vụ cháy quán karaoke An Phú ở phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, khiến cho 33 người thiệt mạng.
Sau mỗi vụ cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng thì để lại những nỗi đau khôn nguôi, các cơ quan chức năng đã điều vào cuộc điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhưng quan trọng nhất là sau mỗi vụ việc cần phải đưa ra những lời khuyến cáo, bài học kinh nghiệm sâu sắc, thậm chí là tiến hành sửa đổi các quy định liên quan để những vụ việc thương tâm không còn diễn ra.
Xoay quanh nội dung này, góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay mời đến trường quay Đại tá Phó Giáo sư Tiến sĩ Đào Hữu Dân, Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy. Trước tiên thì xin mời quý vị cùng nhìn lại vụ việc. Khoảng 20 giờ 15 phút ngày 6 tháng 9, lửa bất ngờ bùng phát tại tầng 2 của hộ kinh doanh.

Quán karaoke hiện vẫn chưa xác định được danh tính cụ thể. Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy này được xác định là do chập điện.
Được biết, quán karaoke do ông Lê Anh Xuân, ngụ tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh làm chủ, được thành lập từ năm 2016 đến nay.
Quán hát này được thiết kế tổng diện tích sàn là 1.500 m2, gồm 3 tầng với 29 phòng hát và một nhà kho.
Vâng, thưa Đại tá Phó Giáo sư Tiến sĩ Đào Hữu Dân.
Một vụ cháy.
Hết sức thương tâm ạ.
Ba người đã thiệt mạng tại quán karaoke ở tỉnh Bình Dương.
Ông nhận định như thế nào về con số này?
Và qua vụ cháy này thì theo ông đâu là nguyên nhân dẫn đến cái tình trạng cháy nổ ạ?
Trước tiên này cho phép tôi xin được chia sẻ nỗi đau mất mát rất là đau thương của gia đình các nạn nhân trong vụ cháy vừa rồi.
Đây được xác định với chúng tôi xác định đây là vụ cháy thảm khốc gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.
Chúng ta còn nhớ rằng là năm 2002 xảy ra cái vụ cháy.
Trung tâm Thương mại Quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh, 60 người chết.
Thì vụ cháy karaoke này đã trên 30 người.
Là một thiệt hại rất lớn.
Về nguyên nhân xảy cháy thì hiện nay đang chờ các cơ quan chức năng tiến hành điều tra.
Nhưng mà thường cho thấy rằng là đối với các cái quán karaoke, vũ trường là nơi sử dụng hệ thống điện rất nhiều, cái nguồn năng lượng rất lớn.
Vì vậy cho nên cũng không loại trừ khả năng có thể là do chập điện.
Nhưng tôi nhắc lại, phải chờ kết luận điều tra.
Cái thứ hai là những nguyên nhân thường dẫn đến ở các cái quán karaoke.
Hoặc các cái cơ sở khác.
Chính là do cái sơ suất bất cẩn của con người.
Trong quá trình sử dụng hệ thống điện.
Và trong quá trình sử dụng nguồn lửa nguồn nhiệt.
Thực tế có những vụ cháy karaoke, quán karaoke.
Ví dụ số 8 Trần Thái Tông.
Thì đã do thợ hàn gây cháy.
Đây là những vấn đề rất đau xót.
Mà trong công tác quản lý.
Cũng như là trong quá trình vận hành.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ này phải đặc biệt chú ý.
Vâng, thưa.
Theo ông vừa phân tích thì là.
Cái nguyên nhân xảy ra thì là.
Cũng là do cái sự chủ quan lơ là.
Và chúng ta cũng biết là các cái cơ sở kinh doanh karaoke.
Này thì cái nguy cơ xảy cháy rất cao.
Và một khi đã cháy thì cái hậu quả cũng rất là nghiêm trọng.
Và đối với các chủ cơ sở kinh doanh.
Thì thường là sẽ rất là chủ quan.
Và không đầu tư đúng mức về cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Vậy thì theo ông thì chúng ta cần phải nhìn nhận trách nhiệm.
Của người đứng đầu các chủ cơ sở như thế nào ạ?
Vấn đề này thì pháp luật của chúng ta đã quy định rất rõ.
Đặc biệt là pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Trong luật phòng cháy có hẳn cái quy định về trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Và các văn bản dưới luật.
Ví dụ nghị định của Chính phủ và các văn bản khác.
Đều có quy định về trách nhiệm này.
Như vậy có thể khẳng định rằng là.
Đối với các chủ cơ sở karaoke.
Hoặc là vũ trường hoặc các loại hình cơ sở khác.
Thì người đứng đầu bao giờ cũng vậy.
Chịu trách nhiệm chính về công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cái điều rất quan trọng là gì?
Là anh phải chịu trách nhiệm trong suốt quá trình hoạt động.
Tức là đảm bảo các điều kiện an toàn phòng cháy cháy trong suốt quá trình hoạt động.
Chứ không phải là khi được cấp phép hoạt động rồi.
Thì coi như là xong.
Không phải như vậy.
Thường các cái chủ cơ sở là quan niệm như vậy là không đúng.
Trong quá trình hoạt động.
Anh vẫn phải đảm bảo những cái quy định.
Chẳng hạn như là cái hệ thống điện đảm bảo an toàn.
Chẳng hạn như là hệ thống thoát nạn.
Phải luôn luôn đảm bảo an toàn trong quá trình nếu xảy cháy.
Chẳng hạn như hệ thống báo cháy.
Hệ thống chữa cháy.
Đều phải trong tình trạng sẵn sàng hoạt động.
Chẳng hạn như là có cái lực lượng phòng cháy cháy cơ sở.
Và những cái công việc này.
hoặc là trang bị các phương tiện phòng cháy cháy như vậy
Những công việc này thường là tốn nhiều kinh phí.
Cho nên nếu chủ cơ sở chạy theo cái lợi nhuận kinh doanh trước mắt.
Mà không chú ý việc này.
Thì cái cháy nổ có thể xảy ra.
Bởi vì do đặc thù của cháy nổ.
Nó có thể xảy ra bất kỳ lúc nào.
Nếu như ở đó.
Có sự tiếp xúc giữa chất cháy và nguồn nhiệt.
Và trong điều kiện nhất định.
Thì nó có thể xảy cháy.
Và đây là cái bản cảnh báo chung.
Ngoài cái ý thức và trách nhiệm của chủ cơ sở quán karaoke.
và cũng hệ thống pháp luật của chúng ta
Thì cũng đã có những cái quy định rất là rõ ràng và cụ thể.
Tuy nhiên thì theo ông trên thực.
Tế thì pháp luật của chúng ta có cần bổ sung.
Hoặc là có cần thêm những cái quy định gì?
Để cái sự việc đáng tiếc này cũng sẽ không còn xảy ra không ạ?
Đây là vấn đề cũng rất là lớn.
Không chỉ là thông qua cái vụ cháy này.
Mà nhiều vụ cháy trước đây cũng như vậy thôi.
Có thể khẳng định rằng là hệ thống pháp luật.
Về liên quan đến cái hoạt động của karaoke.
Hoặc là vũ trường và các loại cơ sở khác.
Đông người tương tự đấy.
Thì các quy định của pháp luật hiện nay.
Các tiêu chuẩn, quy chuẩn.
Về liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Tương đối đầy đủ.
Vấn đề quan trọng là gì?
Vấn đề quan trọng là cái việc thực hiện đến đâu.
Cho nên là cái.
Tôi lấy ví dụ.
Chẳng hạn như là cái quy định về liên quan đến cái điều kiện hoạt động karaoke.
Thì có cái nghị định 54 của chính phủ quy định.
Liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Thì có luật phòng cháy.
có nghị định một trăm ba mươi sáu
Liên quan đến xử phạt vi phạm hành chính.
thì có nghị định một trăm bốn mươi bốn
Liên quan đến vấn đề tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động.
Thì có Nghị định 136 quy định rất rõ.
Và thậm chí cao hơn là trong bộ luật hình sự của chúng ta.
Quy định về tội vi phạm quy định về phòng cháy cháy tại điều 373.
Tất cả các quy định đó là tương đối chặt chẽ.
Tuy nhiên là thông qua cái vụ cháy này.
Nếu chúng ta tiếp cận karaoke và vũ trường với tư cách là loại hình đặc thù.
Có yêu cầu rất cao về phòng cháy chữa cháy.
Thì các cơ quan chức năng cũng nên rà soát lại tất cả quy định.
Đặc biệt là.
Các tiêu chuẩn quy chuẩn có liên quan.
Đặc biệt là những quy định liên quan đến điều kiện hoạt động.
Để từ đó chúng ta khắc phục những cái sở thiếu sót.
Khắc phục những cái điểm còn bất cập trong các quy định pháp luật.
Để làm sao đưa cái quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy đối với các loại hình dịch vụ này.
Nó tốt hơn.
Vâng, bên cạnh những quy định của pháp luật thì việc giám sát thực thi.
Và cái ý thức của các chủ cơ sở cũng như là người dân.
Là cũng vô cùng quan trọng.
Vậy thì để khắc phục những bất cập và tồn tại.
Thì bài học kinh nghiệm từ góc độ quản lý nhà nước là như thế nào ạ?
Thưa Phó giáo sư tiến sĩ.
Thực ra mà nói thì thông qua mỗi vụ cháy thì các cơ quan chức năng đều có cái bài học rút kinh nghiệm rút ra.
Thực sự đối với vụ cháy này.
Như tôi đã nói ban đầu, vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng.
Thì giúp cho chúng ta cũng nhìn nhận lại cái hệ thống quản lý.
Thực sự thì sẽ có rất nhiều bài học.
Nhưng tôi nghĩ rằng cái bài học thường xuyên.
Mà tối quan trọng đó là phải chấp hành một cách nghiêm túc tất cả những quy định pháp luật hiện có.
Đặc biệt các tiêu chuẩn quy chuẩn về phòng cháy chữa cháy.
Mà cái điều này đòi hỏi không chỉ dành cho chủ đầu tư, chủ cơ sở.
Mà còn dành cho các cơ quan quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Cái thứ hai là kết hợp giữa công tác tuyên truyền với tăng cường công tác kiểm tra, xử lý nghiêm triệt để các vi phạm.
Cái điều này pháp luật đã quy định.
Nhưng vấn đề thực thi đó thì cả một quá trình.
Và cái thứ ba đó là sự phối kết hợp giữa các cơ quan chức năng.
Dưới sự điều phối chỉ đạo của Ủy ban nhân dân các cấp.
Điều này cực kỳ quan trọng.
Bởi vì sao?
Loại hình tin ở cấp tỉnh và cấp huyện chịu trách nhiệm cấp phép.
Ví dụ như là trong lực lượng công an thì có lực lượng cảnh sát quản lý hành chính liên quan đến cái việc.
Là cái quản lý về cái điều kiện an ninh trật tự đối với loại hình này.
Và liên quan đến phòng cháy cháy thì các cái lực lượng công an làm công tác phòng cháy chữa cháy.
Từ cục đến cấp tỉnh và công an các cái quận huyện cũng như là công an xã.
Có liên quan đến công tác quản lý.
Và vì vậy cho nên phải có sự phối hợp.
Ví dụ chẳng hạn như là cơ quan cảnh sát phòng cháy hay là cơ quan công an ra quyết định tạm đình chỉ.
Hoặc là đình chỉ hoạt động.
Nhưng lại phía cơ quan văn hóa thông tin lại không có động thái gì liên quan đến giấy phép hoạt động thì rất là khó.
Cho nên là phải là một sự vào cuộc.

Và thống nhất đặc biệt dưới sự lãnh đạo chỉ đạo trực tiếp của Ủy ban nhân dân các cấp.
Đó là cái bài học tiếp theo là trách nhiệm một cách thường xuyên.
Một cái ý thức cao của chủ cơ sở.
Và những người tham gia vào lĩnh vực hoạt động này.
Các cơ sở dịch vụ karaoke.
Và có như vậy thì cái quản lý nhà nước chúng ta mới hiệu quả.
Hiện nay thì Bộ Công an cũng đã chỉ đạo các đơn vị địa phương là tổng kiểm tra tất cả các cơ sở karaoke, quán bar, vũ trường.
Và kiên quyết sẽ đình chỉ đối với những cơ sở không đủ điều kiện để hoạt động.
Bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan chức năng thì ông có khuyến cáo gì đến với người dân ạ?
Thứ nhất thì tôi khẳng định rằng là cái quy định về kinh doanh dịch vụ karaoke.
Rồi thì vũ trường là một ngành nghề kinh doanh pháp luật không cấm.
Nhưng có điều kiện.
Và chúng ta coi đây là cái cơ sở đặc thù.
Bởi vì nó liên quan trực tiếp đến cái an toàn của người dân.
Và đặc biệt là an toàn đến tính mạng.
Vì vậy cho nên là các bạn khi mà đến các cơ sở này.
Thì đấy là quyền của các bạn và.
Và pháp luật cũng không có cấp.
Nhưng mà theo tôi nghĩ trước tiên là các bạn phải tự trang bị cho mình những cái kiến thức nhất định.
Đặc biệt là phải chấp hành đúng cái quy định của pháp luật liên quan đến cái loại hình này.
Ví dụ như không được mang chất nổ, chất cháy vào những nơi đông người.
Tôi nói ví dụ như vậy.
Cái thứ hai là tuân thủ cái hướng dẫn của cơ sở.
Cái hướng dẫn của chính cái cơ sở mình đến.
Và cái thứ ba, điều này tối quan trọng.
Đó là khi các bạn đến thì phải quan sát xem lối thoát nạn ở đâu.
Các bạn ở tầng 1 để xem hướng thoát nạn của các bạn như thế nào.
Các bạn ở tầng 2 thì từ phòng các bạn vào hát đến cái nơi thoát nạn đấy.
Chỗ nào là gần nhất?
Bởi vì cái này rất quan trọng.
Bởi vì khi xảy cháy thì các bạn không biết, không để ý thì các bạn sẽ khó thoát.
Và cái thứ ba rất quan trọng.
Đó là tự chăng một khi đã xảy cháy thì phải thực sự bình tĩnh.
Không được hốt hoảng.
Để chúng ta lựa chọn các giải pháp phù hợp.
Tùy theo điều kiện hoàn cảnh.
Nhưng đặc biệt chú ý đến cái việc đảm bảo an toàn cho mình.
Ví dụ như là chống nhiễm khói khí độc.
Tất cả những hướng dẫn này xin thưa các bạn tìm được ở đâu?
Các bạn tìm trên mạng.
Trang mạng hiện nay các trang web của các cảnh sát phòng cháy các địa phương đều có hướng dẫn cụ thể.
Cái thứ hai là các bạn cài đặt app.
114 theo app báo cháy của Cục Cảnh sát phòng cháy đã thực hiện.
Trong đó có rất nhiều hướng dẫn hữu ích với mình.
Không chỉ vào nhà hàng karaoke đâu.
Mà các hoạt động khác.
Và cái cuối cùng đó là các bạn phải tự trang bị cho mình những kiến thức về cháy nổ.
Và kỹ năng cơ bản để tự cứu mình trong những trường hợp khẩn cấp.
Vâng, xin cảm ơn Đại tá Phó Giáo sư Tiến sĩ Đào Hữu Dân với những phân tích rất là hữu ích.
Sau mỗi vụ cháy xảy ra thì chúng ta cũng đều phân tích mổ xẻ những nguyên nhân, tuyên truyền những cái giải pháp.
Tuy nhiên thì trước những con số thương vong thì có lẽ là ai cũng đau lòng.
Sau đó khi mà sự việc nguội đi thì mọi người vẫn tiếp tục lơ là chủ quan.
Và đó cũng là nguyên nhân vì sao mà các vụ cháy thì vẫn liên tục xảy ra.
Với những nguyên nhân thì vẫn là cũ.
Vâng thưa quý vị, thời gian có thể làm lãng quên những sự việc đau lòng.
Song những bài học đắt giá quy định pháp luật.
Đặc biệt là những quy định, nguyên tắc liên quan trực tiếp tới sức khỏe sinh mạng con người.
Thì không được phép lơ là chủ quan.
Bất cứ giây phút nào, phải khắc ghi và tuân thủ nghiêm.
Những điều đó thì mới có thể ngăn ngừa nỗi đau không lặp lại.